Sáng nay, thừa ủy quyền của Trung ương Đoàn, đồng chí Hoàng Cẩm Thạch, Phó Bí thư Tỉnh đoàn Hà Tĩnh.
Đã đến nhà trao quyết định truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho Đại úy Trần Trung Hiếu.
Cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân đã anh dũng hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Trước đó vào khoảng 15 h 45 phút ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu, cán bộ công an xã Xuân Hồng.
Đang làm nhiệm vụ tại đền Chợ Củi, phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo trú tại xã Xuân Hồng.
Nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy nên đã áp sát để bắt quả tang thì bất ngờ bị đối tượng Trần Trọng Gia Bảo.
Dùng kéo đâm trọng thương. Mặc dù được ban giám đốc công an tỉnh Hà Tĩnh, gia đình, đồng đội.
Các y bác sĩ kịp thời cấp cứu và cứu chữa, nhưng do vết thương quá nặng, đồng chí Trần Trung Hiếu.
Đã hy sinh vào lúc 6 giờ 35 phút ngày 17 tháng 11. Sự hy sinh anh dũng của Đại úy Trần Trung Hiếu.
Là tấm gương hết mình vì công việc, xả thân vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc cho tuổi trẻ cả nước.
Tuổi trẻ Công an Nhân dân và tuổi trẻ Công an tỉnh Hà Tĩnh học tập và noi theo.